Nhưng trước hành động vu khống của những kẻ đòi nợ, uy tín, danh dự của anh bị ảnh hưởng rất lớn, gây dư luận xấu mà bản thân anh rất khó thanh minh, giải thích.
Sự việc đã được anh N trình báo với cơ quan công an với mong muốn tìm ra thủ phạm, minh oan cho bản thân và làm sáng tỏ thông tin vu khống.
bịa đặt được những kẻ tự nhận là bên cho vay dàn dựng nhằm mục đích trục lợi.
Làm ảnh hưởng đến danh dự, uy tín của tôi cũng như gia đình, bạn bè, người thân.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
Nhiều tháng này, cuộc sống và công việc của chị BKV, giáo viên một trường mầm non trên địa bàn thành phố Bến Tre, hoàn toàn bị xáo trộn bởi khoản nợ từ trên trời rơi xuống.
Số tiền không lớn, nhưng cách đòi nợ kiểu khủng bố của những kẻ cho vay làm chị điêu đứng.
Mỗi ngày, chị và gia đình nhận hàng chục cuộc điện thoại chửi bới, hăm dọa, yêu cầu phải trả số tiền mà chị không hề vay.
Để gia tăng áp lực, bọn chúng còn cắt ghép hình ảnh của chị gửi đến cơ quan, bạn bè và tung lên mạng xã hội kèm theo những lời lẽ lăng mạ, vu khống.
Trước sức ép ngày càng lớn của những kẻ đòi nợ, chị V đã trình báo cơ quan công an để được can thiệp giúp đỡ.
Cũng 1-2 triệu rồi 3-4 triệu, nhưng mà điện em rồi điện người thân rất là nhiều.

Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cục Cảnh sát Hình sự đã triệt phá đường dây cho vay nặng lãi quy mô lớn qua ứng dụng điện thoại di động hoạt động xuyên biên giới vào Việt Nam.
Quá trình đấu tranh, đã triệu tập, làm việc với 41 đối tượng, thu giữ 72 điện thoại di động, 43 máy tính.
Nhiều chứng từ, con dấu của hai công ty và các giấy tờ, tài liệu có liên quan đến hành vi phạm tội.
Các đối tượng đã lập ra công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Phanh Mobi.
Sử dụng gần 300 ứng dụng cho vay tiền trên điện thoại di động, liên kết với gần 200 công ty.
Cầm đồ, công ty tài chính để cung cấp các gói sản phẩm cho vay trị giá từ 2 đến 7 triệu đồng.
Tính đến khi bị triệt phá, có khoảng 159 khách hàng vay tiền qua các ứng dụng.
Với tổng số tiền khách hàng vay là 1.802,1 tỷ đồng.
Số tiền đã giải ngân là 659,6 tỷ đồng.
Số tiền thực tế khách hàng đã trả nợ là 830,1 tỷ đồng.
Phí phạt là 9,87 tỷ đồng.
Lượng tiền chiếm hưởng là 322,6 tỷ đồng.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
Lưu lại các tin nhắn có nội dung đe dọa đòi nợ.
Quay phim ghi âm cuộc gọi đòi nợ.
Chụp lại giao diện màn hình, sau đó đăng tải lên trang thông tin cá nhân của mình.
Và thông báo cho bạn bè và mọi người biết nội dung trên là vu khống và bịa đặt.
Chặn các cuộc gọi và tin nhắn từ các số làm phiền không có trong danh bạ của mình.
Lưu lại các tài liệu chứng cứ trên và làm đơn trình báo đến cơ quan công an để được hướng dẫn xử lý.
Cơ quan chức năng khuyến cáo khi có nhu cầu vay vốn.
Sử dụng vào các mục đích kinh doanh, mua sắm hay chi trả cho cuộc sống hàng ngày.
Người dân cần chú ý nên ưu tiên vay tiền tại các ngân hàng.
Những công ty tài chính uy tín hay vay online tại các app vay tiền nhanh.
Có thương hiệu trên thị trường để tránh bị lừa đảo và mắc bẫy của các tổ chức cho vay tín dụng đen.